Hai năm sau ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước.
Thành phố Hồ Chí Minh có sự thay đổi mạnh mẽ từ cơ sở hạ tầng, kiến trúc cũng như nền kinh tế đứng đầu cả nước.
Người dân nơi đây luôn tự hào với truyền thống của thành phố anh hùng và luôn năng động, sáng tạo.
Chung sức xây dựng thành phố đổi thay từng ngày.
Ông Vương Liêm năm nay 80 tuổi, là một cán bộ lão thành cách mạng.
Hoạt động trong nội đô Sài Gòn trước những năm một nghìn chín trăm.
Đến hôm nay, sau 42 năm ngày thống nhất, được sống trong hòa bình, tự do và độc lập.
Ông cảm thấy rất tự hào là người dân của thành phố mang tên Bác, thành phố anh hùng. Chẳng những con người hoạt động cho cách mạng mà những người mà không.
Sống trong lịch vẫn thấy rất là phấn khởi, bởi vì coi như kể từ đây thì đất nước mình được giải phóng, được thống nhất. Mà đó là những cái thời gian mà trước đây đó người dân nào sống ở thành phố này họ cũng mong muốn. Bất cứ ở cái góc độ nào, người dân nào thì cũng thấy rằng mình rất là hãnh diện, tự hào là dân tộc của mình được độc lập.
Tự do, hạnh phúc, đồng thời mình được thống nhất đất nước.
Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay đang đổi thay từng ngày với những khu nhà cao tầng, khu đô thị sầm uất.
Phố đi bộ Nguyễn Huệ, đường sách Nguyễn Văn Bình, phố Đông Y Hải Thượng 2, đường Hoa Nguyễn Huệ.
Khu chế xuất, khu công nghệ cao đang thu hút các nhà đầu tư trên khắp thế giới, đang mọc lên san sát.
Trong đó, nhiều vùng đầm lầy, kênh rạch đã trở thành những khu đô thị văn minh hiện đại.
Nhiều tuyến đường mới hiện đại đã và đang được xây dựng, tạo thành hệ thống giao thông liên hoàn.
Kết nối khu vực nội đô với các vùng phụ cận và các vùng miền trong cả nước.
Bản thân được sống và học tập tại môi trường của thành phố Hồ Chí Minh thì cảm thấy rất là tự hào và vinh dự.
Khi được học tập trong cái môi trường hòa bình tự do thế này.
Thì được cái môi trường độc lập tự do như ngày hôm nay.
Để tuổi trẻ hôm nay được học tập.
Trong một thành phố văn minh hiện đại thì có biết bao xương máu của các cha anh.
Đã hy sinh, ngã xuống để giành lại độc lập cho đất nước và cho thành phố Hồ Chí Minh.
Tuổi trẻ trên thành phố mang tên Bác hôm nay rất tự hào và trân trọng những hy sinh xương máu.
Của bao thế hệ ông cha đã chiến đấu hy sinh để bảo vệ từng tấc đất thiêng của Tổ quốc.
Để trao lại cho thế hệ trẻ.
Đồng thời, họ cũng quyết tâm phấn đấu học tập để đóng góp công sức của mình để xây dựng đất nước.
Bản thân em đại diện cho những người trẻ.
Đang được sống trong thời hòa bình thì cảm thấy rất vinh dự và rất là tự hào.
Với lịch sử của cha ông đã chiến đấu ngã xuống để giành độc lập dân tộc.
Và bản thân những người trẻ chúng em thì sẽ phấn đấu để có thể góp hết sức trẻ.
Góp hết cái tinh thần nhiệt huyết của mình để xây dựng đất nước.
Đồng thời, để nâng cao mức thu nhập cho người dân.
Thành phố cũng đã triển khai nhiều giải pháp có hiệu quả chăm lo đời sống người dân, công nhân.
Viên chức, lao động đã được thực hiện thành công.
Những chính sách chương trình như an sinh xã hội, phát triển hệ thống bảo hiểm xã hội.
Thực hiện bảo hiểm y tế toàn dân, xây dựng nông thôn mới, giảm nghèo, tăng hộ khá.
Đã góp phần thu hẹp khoảng cách giàu nghèo, được toàn dân đồng tình.